Trong thời gian vừa qua, nhiều vụ vi phạm về luật được lực lượng chức năng phát hiện, xử lý, thậm chí là khởi tố hình sự.
Điều này cũng đang đặt ra sự cần thiết trong việc tuyên truyền, phổ biến pháp luật nhằm nâng cao nhận thức cho người dân trong quản lý bảo vệ rừng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Xã Châu Thôn, huyện Quế Phong có diện tích tự nhiên lên đến 6.000 hectare, trong đó diện tích có rừng là 3.400 hectare.
Vì vậy 100% các hộ dân đều gắn bó, lấy rừng làm nguồn thu nhập chính.
Bởi vậy, bảo vệ được rừng nghĩa là nhu cầu sinh hoạt tối thiểu của gia đình được đảm bảo. Đảng, Nhà nước đã giao rừng cho bà con để trông coi bảo vệ và hiện nay thì bà con nhân dân cũng đã ý thức được rằng là đó là cái trách nhiệm, nắm rõ như vậy thì hiện nay là cái công tác bảo vệ rừng là thực hiện khá tốt ở trên địa bàn. Xã Châu Thôn là không tổ chức phát rẫy nữa. Và thứ hai nữa là hàng năm là triển khai những cái vùng đất trống đồi trọc thì hiện nay là đã chú trọng là bằng cách là trồng rừng.
Huyện Quế Phong hiện có 194 bản là người dân tộc thiểu số, chiếm đến 93% dân số toàn huyện.
Để người dân tiếp cận và nắm được những văn bản liên quan đến công tác giao đất, quản lý bảo vệ rừng là vấn đề rất khó khăn.
Vì vậy, cách hiệu quả nhất đang được huyện Quế Phong thực hiện đó là xây dựng giải pháp tuyên truyền sát với thực tế.
Bên cạnh đó, cán bộ kiểm lâm địa bàn còn thực hiện đúng phương châm sát dân bám bản.
Nói đi đôi với làm, giúp người dân nhận thức và hiểu đúng lợi ích của việc bảo vệ rừng.
Nhiều ở thôn bản ở trên địa bàn huyện thì cũng đã được hưởng cái chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Và một số cái vấn đề khác thì hiện nay là cũng đang tham mưu để làm sao có cơ chế chính sách của Đảng, Nhà nước.
Đối với những người dân người ta sống ở gần rừng, người ta có trách nhiệm trong công tác là bảo vệ rừng.
Và làm sao để người ta.
Sống được là từ rừng.
Bên cạnh tuần tra quản lý phát hiện người vi phạm, theo đại diện hạt kiểm lâm Quế Phong.
Cần phải có giải pháp căn cơ giúp người dân miền núi có được cuộc sống ổn định bằng sinh kế ngay trên đất rừng.
Quy định về quyền, trách nhiệm và nghĩa vụ, thế thì phải đi song song với đó là cái quyền hưởng lợi của bà con.
Gắn được cái quyền hưởng lợi của bà con đối với lại cái diện tích rừng mà người ta gắn bó.
Thì như vậy chúng ta giải quyết hài hòa giữa cái lợi ích nhà nước và lợi ích của cái người nhận rừng.
Người dân miền núi sinh ra lớn lên đều dựa vào rừng.
Do đó, khi triển khai áp dụng luật bảo vệ phát triển rừng và các chủ trương của nhà nước về nghiêm cấm khai thác rừng trái phép.
Các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần chú trọng hơn đến cuộc sống.
Nhu cầu mưu sinh của người dân miền núi, đây mới là những vấn đề căn cơ lâu dài góp phần quản lý diện tích rừng tự nhiên một cách bền vững.